Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về cơn bão số.
Hồi 16 h chiều nay 27 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng khoảng 550 km, cách Quảng Nam 490 km, cách Quảng Ngãi 440 km và cách Phú Yên 360 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km.
Đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên với sức gió mạnh nhất cấp 12, 13, giật cấp 15, sau đó suy yếu dần.
Đến mười 6 h ngày 28 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định, Bắc Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 29 tháng 10.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 105,1 độ Kinh Đông trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên là từ vị tuyến 11 đến 18 độ vị Bắc, phía tây kinh tuyến 118 độ kinh đông.
Không chỉ gây gió mạnh ở ngoài khơi xa, từ trưa vào chiều nay, vùng biển ngoài khơi từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Cũng có gió mạnh cấp 9 đến 11. Dự báo trong đêm nay và ngày mai, gió sẽ tăng lên cấp 12, 13, giật cấp 15.
Biển động dữ dội với sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc cơn bão.
Kết hợp với không khí lạnh nên có gió đông bắc cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 7, giới cấp 10, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Đó là thời tiết trên các vùng biển, còn trên đất liền, từ chiều tối nay mưa ở miền Trung cũng có xu hướng gia tăng.
Dự báo từ đêm nay trở đi, khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Phú Yên sẽ có mưa rất to.
Từ gần sáng và ngày mai, vùng mưa to sẽ lan dần sang khu vực Bắc Tây Nguyên là các tỉnh Con Tum.
Gia Lai và Đắk Lắc, đồng thời cũng mở rộng hơn lên phía bắc là các tỉnh Quảng Trị trở ra đến Nghệ An.
Nằm ở rìa phía nam của cơn bão số 9, vì thế từ đêm nay ở khu vực Nam Bộ cũng chuyển nhiều mây hơn.
Và có mưa rào và rông nhiều nơi, cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo rông và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.